Mưa lớn kéo dài 2 ngày qua đã làm sụt lún, đứt gãy nhiều cây cầu, gây cô lập 1.700 người dân ở xã Ba Điền, huyện vùng cao Ba Tơ của tỉnh Quảng Ngãi.
Nước xiết phá hỏng 300 mét đường bê tông từ trụ sở Ủy ban nhân dân xã Ba Điền đi Gò Nghênh.
Mưa lũ lớn cũng đã tàn phá nhiều chiếc cầu, trong đó có cầu tràn suối Hy Long, cầu nước Tun gây cô lập 500 hộ dân với khoảng 1.700 người ở xã Ba Điền.
Tương tự, mưa lũ lớn cũng gây sói lở, phá hỏng đường xá cầu cống ở các xã Ba Vinh, Ba Khâm, Ba Lế của huyện Ba Tơ.
Trước diễn biến phức tạp của thời tiết, huyện này huy động lực lượng quân dân thanh niên lắp đặt rào chắn, cắm biển cảnh báo tại những khu vực cầu bị đứt gãy, sạt lở. Nằm.